Niềm vui khi đi học của các em đó là được tham gia tập luyện và thi đấu bóng rổ.
Con thích đi học ở trường, con được chơi bóng rổ với các bạn.
Bóng rổ giúp con nhanh nhẹn hơn, tự tin hơn.
Chơi bóng rổ không chỉ là được thi đấu mà còn được trò chuyện và giao lưu cùng với các thầy cô và các bạn.
Nên con rất thích.
Còn về Khánh Duy, trái bóng tròn có sức cuốn hút kỳ lạ.
Em thấy khỏe mạnh hơn khi đều đặn tuần 3 buổi chơi bóng đá ở trường.
Chơi bóng đá thì cực kỳ luôn, con được thi đấu cả các bạn và khỏe mạnh hơn.
Thời gian qua, các cơ sở giáo dục trên địa bàn Hà Nội không chỉ chú trọng việc dạy học các môn văn hóa.
Mà còn rất quan tâm đến hoạt động thể dục thể thao.
Với nhiều hoạt động phong phú, thiết thực, thể thao học đường trở thành niềm đam mê với nhiều học sinh.
Không chỉ giúp các em khỏe mạnh hơn, tự tin hơn mà còn cải thiện tinh thần, tâm lý cho các em nhỏ.
Khi các con luyện tập thể dục thể thao, đặc biệt qua cái môn mang tính chất đối kháng như bóng đá và bóng rổ.
Thì các con sẽ phát triển được cái tư duy, cái tâm lý thi đấu cũng như là có sự đoàn kết với tất cả các bạn ở trong lớp.
Và các con sẽ cảm thấy được tinh thần thoải mái, vui vẻ sau mỗi giờ học.
Qua đó thì con sẽ cảm thấy hạnh phúc hơn khi đến trường.
Thành lập các câu lạc bộ như là bóng rổ, bóng đá, cầu lông, võ taekwondo, nhảy hiện đại.
Để cho học sinh tham gia theo cái sở thích của mình và tạo cho học sinh cái tinh thần thật là thoải mái, hứng thú và có một sức khỏe tốt để phòng chống dịch bệnh.
Ngoài những giờ học thể dục cơ bản, nhiều trường còn chú trọng tăng cường thêm những giờ thể thao tự chọn ngay trong giờ học chính khóa.
Để nhiều học sinh có thể tham gia tập luyện thường xuyên hơn.
Như tại ngôi trường này, bên cạnh bóng rổ, bóng đá, võ thuật.
Nhiều em yêu thích tập luyện aerobic, dance sport.
năm ngoái vì bị bệnh cho nên chúng con phải ở nhà con cảm thấy rất buồn
Năm nay con đã được đến trường và học dance sport, con cảm thấy tự tin, khỏe mạnh và nhanh nhẹn hơn ạ.
Tập luyện aerobic giúp con rất vui và sảng khoái, giúp cho con có tinh thần tràn đầy năng lượng để đánh bay Covid.
Tôi có rất là nhiều những môn thể thao cho các con lựa chọn theo sở thích cũng như là theo năng lực bản thân.
Và điều đó thì giúp cho các con hứng thú, cho nên các con tham gia vào các cái hoạt động.
Thể dục thể thao rất là hào hứng và phấn khởi.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh dịch Covid vừa mới có thể tạm thời gọi là an toàn.
Thì cái việc mà lôi kéo các con tham dự vào các cái hoạt động thể dục thể thao là một cái điều mà chúng tôi rất là quan tâm.
Dịch bệnh COVID-19 kéo dài trong thời gian qua để lại nhiều hệ lụy.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe, tinh thần của các em học sinh.
Có không ít em nhỏ bị rối loạn về cảm xúc, thậm chí trầm cảm, ngại giao tiếp với mọi người.

Có rối loạn về cảm xúc. Có 13% các số các cháu là khi đến trường có biểu hiện cần phải điều trị, theo dõi và điều trị.
Và có thể đến từ 0,5 cho đến 0,7% cái số các cháu sau cái thời gian mà học trực tuyến là lệ thuộc vào sử dụng In tơ nét.
Những cái việc mà sử dụng In tơ nét quá nhiều đã gây cho các cháu, đặc biệt những cháu chậm phát triển tâm thần.
Mà được sử dụng internet.
Thì nó đam mê cái đó, nó làm rối loạn những cảm xúc.

Là những cái rất là khác biệt so với thể trước đây. Chính vì thế mà giáo dục thể chất, thể thao học đường càng cần được ngành giáo dục quan tâm thực hiện.
Theo đó, từ đầu năm học 2022-2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã triển khai nhiều hoạt động tới các nhà trường.
Chú trọng phát triển toàn diện đức, trí, thể, mỹ với các em học sinh.
Hiện nay thì học sinh cũng đã được quay trở lại trường.
Dịch thì cũng đã tạm lắng.
Thì cái việc mà giáo dục thể chất cho các em, chúng tôi vẫn phải coi đây là một cái việc rất là quan trọng.
Việc tập luyện những cái bài tập phù hợp chúng tôi cũng đang triển khai rộng khắp trong các nhà trường.
Rồi nhiều các cái phong trào về giáo dục thể chất cũng đang được phát động trong rộng rãi trong cả nước.
Giáo dục về thể chất cho các bạn ý thì sẽ tập trung vào ba cái mục tiêu.
Đầu tiên là phải thay đổi nhận thức của các bạn ý để làm sao đó cho các em làm hiểu được cái vai trò.
Cái tác dụng của việc luyện tập thể dục thể thao.
Cái thứ hai đấy là giáo dục các em ý thái độ về việc nhìn nhận cái việc luyện tập thể dục thể thao là rất là quan trọng.
Và cái điều thứ ba đấy chính là giáo dục về hành vi tham gia các hoạt động thể dục thể thao.
Tức là giúp cho các bạn ý tham gia vào các cái hoạt động này một cách tự nguyện.
Tức là các bạn ấy sẽ nhận thức rằng là cái sức khỏe là vốn quý và các bạn ấy sẽ cần phải trau dồi hàng ngày.
Được học tập, vui chơi, tập luyện các môn thể thao yêu thích.
Mỗi ngày đến trường của các em học sinh trở thành một ngày vui thực sự.
Không chỉ khỏe mạnh.
mà còn an toàn hơn.
Trước dịch bệnh.